Thiện kế hoạch mở cửa trường học với quy trình an toàn. Trước đó, tại chương trình livestream Dân hỏi thành phố trả lời về chủ đề phòng chống dịch COVID-19 khi tình hình có dấu hiệu phức tạp trở lại.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm và tiến sĩ bác sĩ Phan Minh Hoàng, Giám đốc Bệnh viện Giã chiến số 6.
Đã đăng đàn trả lời trực diện những băn khoăn thắc mắc của người dân về công tác phòng chống dịch bệnh.
Lãnh đạo Sở Y tế tp hcm cho biết, từ đầu tháng 10, tp hcm mở cửa với hy vọng hệ thống điều trị đáp ứng.
Cùng với độ phủ vaccine thì thành phố có thể sống chung và thích ứng với trạng thái bình thường mới.
Khoa học đã chứng minh những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, khả năng nhiễm bệnh, chuyển nặng và tử vong rất thấp so với trường hợp chưa tiêm vaccine.
Tuy nhiên, mặt trái của vấn đề là người đã tiêm chủng đầy đủ không có nghĩa là không bị nhiễm và không bị diễn tiến nặng.
Thực tế vẫn có một tỷ lệ nhỏ, đặc biệt là những người có bệnh nền.
Chúng tôi rất lo, phân tích mấy ngày qua số ca tử vong tăng hơn những ngày trước.
Đa số người tử vong đều trên 65 tuổi, có bệnh nền, chưa tiêm vaccine, do các bệnh lý như tai biến mạch máu não, v v.
Có trường hợp người lớn tuổi tiêm đủ vaccine bị tử vong, có thể là do bệnh nền cộng với cơ địa của người lớn tuổi, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết.
Theo ông Châu, vài ngày qua số ca nhiễm có dấu hiệu tăng trở lại trên toàn địa bàn tp hcm.
Trong đó có 5 quận huyện tăng cao nhất.
Là quận Bình Tân, các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, tp Thủ Đức, v v.
Ông khẳng định nguyên nhân số ca nhiễm tăng trở lại là do tp hcm nới lỏng giãn cách từ đầu tháng 10 để phục hồi kinh tế và các hoạt động xã hội.
Trả lời một số thắc mắc về việc ứng phó như thế nào khi ca nhiễm tăng trở lại và các lực lượng tăng cường đã rút khỏi tp hcm.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, Sở Y tế đã xây dựng kịch bản cho bốn cấp độ dịch.
Cụ thể, sau khi tp hcm qua đỉnh dịch.
Các bệnh viện giả chiến là trường học, khu tái định cư v v đã dần đóng cửa trả lại công năng cũ.
Tuy nhiên, ba bệnh viện hồi sức covid mười chín và ba bệnh viện giả chiến số 13, 15, 16 sẽ tiếp tục duy trì lâu dài.
Riêng bệnh viện giả chiến số 16 cải biến thành bệnh viện 3 tầng.
Bên cạnh đó, các bệnh viện quận huyện có thể tiếp nhận các f không có điều kiện tự cách ly tại nhà.
Các khu chế xuất, khu công nghiệp, khu công nghệ cao cũng xây dựng các khu thu dung.
Tiếp nhận và điều trị f.

Nói chung, thành phố đã chuẩn bị kịch bản kể cả xấu nhất.
Không ai mong muốn, nhưng nếu như dịch bệnh diễn biến phức tạp đến mức không kiểm soát được.
Thì thành phố Hồ Chí Minh buộc phải siết lại, thậm chí quay lại biện pháp giãn cách xã hội như thời gian trước.
Các nước phát triển cũng xử lý như vậy.
Khi các ca bệnh tăng đến mức không kiểm soát được thì buộc phải đóng cửa, phong tỏa, giãn cách, ông Châu nhấn mạnh.
Trong những phút cuối thì xin mời quý vị cùng điểm qua.
Những tin tức đáng chú ý đã phát trong chương trình ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.